Thời điểm xảy ra tai nạn trên xe có 6 người gồm Nguyễn Văn Thư trú tại Hà Nam, Đinh Công Kiên, Trịnh Đình Toản, Lò Văn Kiều trú tại Thanh Hóa, Vi Văn Công trú tại Yên Bái và Nguyễn Huy Đại trú tại Quảng Ninh.
Hậu quả đã khiến Nguyễn Huy Đại và Lò Văn Kiều tử vong tại chỗ, còn lại 4 người bị thương được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Hải Hà.
Chiếc xe bị hư hỏng nặng. Và được biết là vị trí xảy ra tai nạn có địa hình hiểm trở, thời tiết xấu cộng với trời tối, cho nên công tác cứu hộ và trục vớt xe gặp nhiều khó khăn. Vụ việc hiện nay được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Công an thị xã Tân Uyên đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét nhóm người đã đánh chết một thanh niên 29 tuổi.
và theo thông tin ban đầu khoảng gần mười sáu h ngày hôm qua tại khu vực tân nguyên công an đã đánh chết một thanh niên hai mươi chín tuổi
Tháng 1, tại khu vực trước chợ Vị Hảo, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, người dân thấy nạn nhân đang lái xe mô tô bỏ chạy, đuổi theo phía sau là một nhóm người cầm hung khí.
Khi nạn nhân chạy được một đoạn ngắn thì đã bị nhóm người này đuổi kịp và cả nhóm dùng hung khí tấn công.
Thấy nạn nhân gục ngã, nhóm người đã nhanh chóng lên xe bỏ trốn khỏi hiện trường. Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Lực lượng cảnh sát hình sự đang điều tra truy bắt nhóm người đã gây án.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với đối tượng là Đào Bá Lộc, Huỳnh Ngọc Phúc và Đặng Viết Phương cùng chú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo từ thiện trên mạng xã hội.
Theo điều tra, vào khoảng tháng 4 năm 2020, Đào Bá Lộc và Đặng Viết Phương đã cùng nhau lập ra trang fanpage chia sẻ vì người nghèo trên mạng xã hội Facebook để đăng tải thông tin về những trường hợp có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Sau đó kêu gọi các nhà hảo tâm quyên góp chuyển tiền hỗ trợ vào tài khoản của Phương rồi chia nhau tiêu xài.
Cho đến tháng 6 năm 2020, Lộc và Phương mâu thuẫn trong việc ăn chia số tiền nhận được, cho nên Lộc đã rủ Huỳnh Ngọc Phúc cùng tham gia.
Bằng thủ đoạn nêu trên, các đối tượng đã nhận được tiền hỗ trợ từ hơn 1.000 tấm lòng nhân ái và đã chiếm đoạt được số tiền là hơn 600.